Ra quyết định tạm giữ để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ. Khoảng 12 giờ ngày 15 tháng 11 tại ngã ba Lê Quý Đôn, Cô Bắc, hai cán bộ thuộc đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Nha Trang đang trên đường tuần tra, bất ngờ bị Độ điều khiển xe máy chạy vượt lên rồi chặn trước đầu xe. Độ hung hăng chửi bới lăng mạ hai chiến sĩ vì cho rằng bị xe tuần tra đâm trúng. Lúc này hai chiến sĩ công an xuống xe yêu cầu Độ dắt xe máy vào lề để tránh ùn tắc giao thông, nhưng Độ không chấp hành, tiếp tục chửi bới xúc phạm, đồng thời đẩy một chiến sĩ ngã xuống đường. Ngay sau đó đối tượng bị khống chế và đưa đến công an phường Phước Tiến để làm việc. Đó là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh tối nay. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.